Thưa quý vị, với phương châm mọi đoàn viên công đoàn đều có Tết, với trách nhiệm của tổ chức công đoàn, Công đoàn Công an Nhân dân đã chủ động triển khai các hoạt động đồng hành, hỗ trợ, thực hiện.
Các chính sách chăm lo cho đoàn viên và người lao động, đặc biệt là người lao động có hoàn cảnh khó khăn, trong đó có việc tập.
Trung huy động mọi nguồn lực tổ chức thăm, tặng quà, động viên, chúc Tết đoàn viên, người lao động, các chương trình phúc lợi, an sinh xã hội. Vâng, tuy nhiên với 63% đoàn viên là công nhân lao động hợp đồng làm việc tại các đơn vị hậu cần kỹ thuật, y tế, doanh nghiệp trong Công an Nhân dân thì đời sống việc làm cũng như là thu nhập còn khá là nhiều khó khăn. Tổ chức công đoàn sẽ phải làm gì để phát huy hơn nữa vai trò là cầu nối, là chỗ dựa cho đoàn viên người lao động trong việc thực hiện các chính sách an sinh? Nội dung này sẽ có trong vấn đề và chính sách sáng ngày hôm nay với khách mời là Trung tá Công Thanh Thảo, trưởng ban Công đoàn Công an Nhân dân. Nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, Công đoàn Công an Nhân dân hỗ trợ thăm hỏi 2.500 đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn với số tiền hơn 1,3 tỷ đồng.
Tổ chức lan tỏa các chương trình Tết Sum Vầy, Xuân Gắn Kết, chợ Tết Công đoàn nhằm cung cấp các mặt hàng thiết yếu với giá ưu đãi và không đồng.
Công đoàn Công an Nhân dân cũng đã đề xuất với các cấp ủy, lãnh đạo đơn vị về chế độ chính sách thưởng Tết cho đoàn viên.
Tổ chức phương tiện đưa đón hoặc hỗ trợ toàn bộ một phần vé tàu, xe, phương tiện để đưa đón đoàn viên, người lao động có nhu cầu về quê ăn Tết.
năm hai nghìn hai mươi ba công đoàn công an nhân dân đã hỗ trợ cho hơn mười lượt đoàn viên khó khăn do thiên tai dịch bệnh và có thu nhập thấp
năm hai nghìn hai mươi hai công đoàn công an nhân dân đã hỗ trợ cho hơn mười lượt đoàn viên khó khăn do thiên tai dịch bệnh và có thu nhập thấp